Tính cho tới 6 giờ sáng ngày hôm nay đã có 4.614 người chết và 126.007 ca nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Do virus SARS-CoV-2, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tuyên bố COVID-19 là đại dịch toàn cầu.
Tổng giám đốc WHO cho biết đây là đại dịch đầu tiên do virus SARS-CoV-2 gây ra.
Trong 2 tuần vừa qua, số ca nhiễm COVID bên ngoài Trung Quốc đã tăng 13 lần.
Và số quốc gia bị ảnh hưởng tăng lên gấp 3 lần.
Trong những ngày và tuần tới, có thể số ca, số người chết và số quốc gia bị ảnh hưởng tăng cao hơn nữa.
Trên toàn cầu đã có hơn 126.000 người nhiễm bệnh.
Italia hiện nay là tâm dịch tại châu Âu với 10.000 ca nhiễm bệnh và hơn 630 người đã thiệt mạng.
Điều đáng lo ngại là số ca nhiễm COVID-19 tại Italia đang tiếp tục tăng mạnh.
Xếp sau Italia là Iran với 9.000 ca và Hàn Quốc là 7.700 ca.
Cả ba quốc gia này đều đang triển khai nhiều biện pháp khẩn cấp để ngăn chặn với dịch bệnh COVID-19.
Vào ngày 11 tháng 3, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã có công văn số 1200.
Gửi các bộ ngành cơ quan thuộc chính phủ và ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Về việc cách ly theo dõi sức khỏe đối với trường hợp có liên quan đến chuyến bay VN.
xuất phát từ Vương quốc Anh đến Hà Nội vào ngày 2 tháng 3.
Căn cứ vào tình hình diễn biến cụ thể của dịch bệnh, Ban chỉ đạo quốc gia đã hướng dẫn chi tiết nội dung cách ly như sau.
ban chỉ đạo quốc gia đã hướng dẫn chi tiết nội dung cách ly như sau
Đối với trường hợp tiếp xúc trực tiếp, tiếp xúc gần với các trường hợp dương tính.
Thực hiện việc cách ly trong vòng 14 ngày kể từ ngày tiếp xúc.
Trong thời gian cách ly, cơ quan y tế tiến hành lấy mẫu xét nghiệm, theo dõi, giám sát sức khỏe.
Trong trường hợp xét nghiệm âm tính vẫn tiến hành cách ly cho đủ 14 ngày. 2.
Đối với người tiếp xúc với người nêu tại điểm 1 là không tiếp xúc trực tiếp hoặc không tiếp xúc gần với người bệnh.
Thực hiện việc cách ly tại nhà cho đến khi đối tượng nêu tại điểm 1 có xét nghiệm âm tính.
Ban chỉ đạo quốc gia đề nghị quý bộ, ngành, cơ quan thuộc chính phủ.
Ubnd các tỉnh, thành phố chỉ đạo tổ chức triển khai thực hiện ngay.
Căn cứ vào tình hình diễn biến cụ thể của dịch bệnh.
Ban chỉ đạo quốc gia hướng dẫn chi tiết tổ chức thực hiện ngay các nội dung cách ly như sau.
Đối với những người tiếp xúc trực tiếp, tiếp xúc gần với các trường hợp dương tính.
Thực hiện việc cách ly trong vòng 14 ngày kể từ ngày tiếp xúc.
Trong thời gian cách ly, cơ quan y tế tiến hành lấy mẫu, xét nghiệm.
Theo dõi giám sát sức khỏe.
Trong trường hợp xét nghiệm âm tính vẫn tiến hành cách ly cho đủ 14 ngày.
Đối với người tiếp xúc với người nêu tại điểm 1.
Tức là không tiếp xúc trực tiếp hoặc không tiếp xúc gần với người bệnh.
Thực hiện việc cách ly tại nhà cho đến khi đối tượng nêu tại điểm 1 có xét nghiệm âm tính.
Từng chiếc khẩu trang kháng khuẩn được phát miễn phí cho người dân đến làm thủ tục hành chính.
Người tham gia giao thông tại các tuyến, địa bàn và người triển khai sử dụng ống thổi đo nồng độ cồn.
Một lần để phòng chống covid mười chín.
Lồng ghép với việc tuyên truyền cho nhân dân các biện pháp phòng chống Covid-19 khi tuần tra kiểm soát giao thông.
Đó là những việc làm mà cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An đã thực hiện.
Nhằm phòng chống dịch COVID-19 cùng với cộng đồng.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An đã khẩn trương vào cuộc.
Cùng chung tay phòng chống dịch covid mười chín.
Mỗi ngày có một lượng lớn người dân đến làm các thủ tục đăng ký.
Xử lý hồ sơ tại bộ phận tiếp dân của đơn vị.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đã phát khẩu trang miễn phí.
Hướng dẫn người dân sử dụng nước rửa tay sát trùng trước khi liên hệ làm việc, công tác.
Hành động này của cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông có ý nghĩa thiết thực.
Và được quần chúng nhân dân đánh giá cao.
Đến đây thì được các đồng chí chiến sĩ công an ở tại cơ quan phát khẩu trang.
Rồi cũng như là có đầy đủ các cái dụng cụ để rửa tay khô.
Cũng như là bảo vệ cái vấn đề an toàn trong làm việc tại cơ quan.
Thì qua đây tôi thấy là cái công tác phục vụ của ở đây là rất tuyệt vời.
Các đồng chí hướng dẫn nhiệt tình cho người dân. Qua đây thì tôi thấy là.
Đấy là cũng mang lại được cái sự an toàn cho cộng đồng khi người dân đến làm việc tại cơ quan.
Dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Số lượng phương tiện tham gia giao thông giảm đáng kể so với trước khi có dịch.
Song các cán bộ, chiến sĩ, lực lượng cảnh sát giao thông.
Vẫn luôn đề cao cảnh giác trong phòng chống dịch.
Thực hiện nghiêm các quy định của ngành.
Cũng như các quy trình phòng chống dịch do Bộ Y tế hướng dẫn.
Cán bộ, chiến sĩ cảnh sát giao thông khi làm nhiệm vụ.
Trực tiếp tiếp xúc với người dân đều đeo khẩu trang và các dụng cụ bảo hộ theo quy định.
Đặc biệt, chỉ sử dụng ống thổi đo nồng độ cồn một lần để phòng chống lây nhiễm dịch bệnh.
Đối với trên lĩnh vực kiểm tra trên các tuyến giao thông.
Tiếp cận giao dịch rồi kiểm tra kiểm soát giấy tờ.
Đây là một cái hiện tượng dễ lây nhiễm.
Do đó đối với những trường hợp mà người ta chưa có khẩu trang.
Thì chúng tôi vẫn tổ chức để cấp phát cho nhân dân.
Cho lái xe và những người tham gia giao thông.
Nếu có biểu hiện nghi vấn sử dụng rượu bia.
Thì chúng tôi sử dụng công cụ yêu cầu người tham gia giao thông là phải thổi.
Nhưng một người như vậy, một lần thổi là một ống.
Để đảm bảo tuyệt đối vệ sinh.
Cho nhân dân và đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Cho cán bộ chiến sĩ khi thực thi nhiệm vụ.
Những biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Của lực lượng cảnh sát giao thông trong toàn tỉnh.
Nhận được nhiều ý kiến tích cực từ phía người dân.
Hầu hết người dân đều hài lòng và yên tâm khi làm việc.
Hợp tác với cơ quan công an mà không lo bị lây nhiễm dịch bệnh.
Tính đến nay, trong toàn đơn vị Công an Nghệ An.
Chưa phát hiện trường hợp cán bộ chiến sĩ nào.
Có triệu chứng nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Tuy nhiên, Công an Nghệ An cũng yêu cầu mỗi cán bộ.
Phải khai báo tình trạng sức khỏe của mình và người thân trong gia đình.
Đối với trường hợp có tiếp xúc với những người có nguy cơ nhiễm cao.
Phải báo cáo về ngay đơn vị, các cơ sở y tế nơi cư trú.
Để có phương án phòng chống dịch phù hợp.
Không chỉ tại các trường học, các cơ quan công sở.
Mà tại các khu chung cư, công tác phòng chống dịch bệnh.
Cũng được tích cực triển khai bởi đây là những nơi tập trung đông dân cư.
Nếu như không may có người bị mắc bệnh thì rất khó kiểm soát và ngăn chặn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại một số trung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ngay tại sảnh lễ tân của trung cư này.
Để sẵn những chai xịt khuẩn để người dân sử dụng phòng chống dịch bệnh.
Còn tại thang máy được dán ly lông và 2 tiếng sẽ thay một lần.
Ngoài sân chơi, vốn là nơi tập trung đông người.
Thì nay trở nên vắng vẻ như thế này.
Với mỗi một cư dân.
Cá nhân thì mình phải bình tĩnh.
Và mình theo cái chỉ thị chỉ đạo của Bộ Y tế, của Chính phủ.
Để mình bình tĩnh và mình tiếp xúc những nguồn thông tin chính thống ấy.
Trước hết là đầu tiên là với một cá nhân.
Thì mình phải trang bị những cái kiến thức.
Mà liên quan đến việc phòng dịch.
và chẳng may trong cái trường hợp thấy ra
Thì mình sẽ cần phải làm những bước như thế nào.
Quản lý tòa nhà cũng đã áp dụng nhiều cái biện pháp.
Để phòng chống, khuyến cáo cư dân.
Ban quản lý đã để rất nhiều dung dịch rửa tay.
Tuyên truyền thì có dán thông báo.
Rồi là các cái hướng dẫn của ban bên trung tâm y tế xã.
Cũng đã ra để tuyên truyền.
Hàng ngày thì ban quản lý cũng đã thông báo và đọc loa.
Sử dụng máy đo thân nhiệt.
Tương tự tại trung cư này.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 cũng được đưa ra.
Ngoài việc kiểm tra thân nhiệt của khách, cư dân.
Thì trung cư này cũng tạm đóng cửa khu vui chơi, bể bơi.
Những thông tin về tình hình dịch covid mười chín.
Cũng được ban quản lý phổ biến đến từng hộ gia đình.

Những người dân như bà Hảo.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Như rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
Không đưa tay lên mắt, mũi, miệng.
Đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Không nói chuyện ở thang máy.
Bà đã thuộc làm lòng.
các bệnh nhân cũng được đưa ra

Tôi cũng nắm được là khi mà phải luôn luôn mình phải uống đủ nước.
Giữ cho họng ấm, không bao giờ để họng khô.
Thế thì mình cũng có các cái biện pháp ví dụ súc miệng nước muối này.
Cho vào đến cổ họng thật lâu và khoảng 3 lần.
Để cho nó diệt được cái virus hoặc vi khuẩn nếu chẳng may họ có vào.
Trung cư Season Avenue hiện đang có hơn 5.000 người dân sinh sống.
Trong đó có 30% là cư dân người nước ngoài.
Bên cạnh đó, chung cư này hiện cũng có hai trường hợp đang phải cách ly. Vì vậy, nhiều kịch bản phòng chống dịch cũng được đưa ra. Hiện tại tòa nhà thì.
Có đang hai trường hợp đang cách ly và cái hoạt động hỗ trợ cư dân là mua nhu yếu phẩm cho cư dân mang đến căn hộ cũng như là thu gom rác theo quy trình của tòa nhà. Và trong cái công tác vận động tuyên truyền cư dân cũng là phải luôn ăn uống để bổ sung vitamin.
Nâng cao sức khỏe và thể trạng của cư dân.
Theo ghi nhận, đến thời điểm này, hầu hết các chung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội đều thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân trong các khu chung cư có ý thức đeo khẩu trang, hạn chế nói chuyện, hò, khạc nhổ trong thang máy.
Thường xuyên sử dụng nước rửa tay kháng khuẩn và sử dụng các biện pháp phòng bệnh theo khuyến cáo của Bộ Y tế.